Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Nhưng trái với những suy đoán của các chuyên gia về một năm sôi động của thị trường ô tô Việt.
Thị trường trong những ngày đầu năm 2018 trở nên trầm lắng khi Nghị định 116 NDCP quy định điều kiện sản xuất.
Lắp ráp, nhập khẩu và kinh doanh dịch vụ bảo hành, bảo dưỡng ô tô vẫn đang là rào cản lớn đối với các doanh nghiệp nhập khẩu.
Bên cạnh đó, việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành thông tư 19/2017 quy định các giới hạn tỷ lệ bảo đảm an toàn.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài cũng được đông đảo dư luận quan tâm.
Chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Năm 2017, tổng giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản của ngành nông nghiệp đã vượt ngưỡng 36 tỷ đô la Mỹ.
Đây cũng là mức xuất khẩu nông sản cao nhất từ trước đến nay.
Năm 2017, toàn ngành nông nghiệp đạt tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản vượt qua con số 36,37 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 4 tỷ đô la Mỹ so với năm ngoái.
Đây là mức cao kỷ lục từ trước đến nay, trong đó nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam đạt kim ngạch xuất khẩu cao chưa từng có.
Như thủy sản, lâm nghiệp.
Và rau quả.
Với tiềm năng và dư địa rất lớn trong xuất khẩu, rau quả tiếp tục có những bứt phá đem về kim ngạch cao cho toàn ngành.
Phát huy cái việc mà trái thanh long đi được Úc thì ngay sau đó chúng tôi đã tổ chức phối hợp với ngành ngoại giao là tổ chức Ngày Thanh long Việt Nam tại Úc vào tháng 9.
Ngoài thị trường Úc ra, chúng tôi cũng rất là quan tâm trong năm tới là đặc biệt là cái thị trường châu Âu và Nga.
Sự thành công của trái chanh leo đi được Pháp, Thụy Sĩ.
Thì ngay trong năm tới chúng tôi sẽ tổ chức.
Một cái chuỗi xúc tiến các sản phẩm rau quả, đặc biệt là cái khu vực của vùng Tây Bắc.
Gắn kết với một số cái thương hiệu lớn của trái cây trong Nam để chúng ta xúc tiến vào thị trường châu Âu.
Nếu như năm 2016, kim ngạch xuất khẩu rau quả đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ.
Thì năm 2017, kim ngạch đã vượt mức 3 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 50% so với năm ngoái.
Xuất khẩu rau quả hiện đã vượt xa các ngành chủ lực khác như gạo, cao su, chè, hạt điều.
Nhiều sản phẩm trái cây tiếp tục chinh phục được các thị trường khó tính.
Sau trái vải thiều, xoài, năm 2017, trái thanh long chính thức vào thị trường Australia.
Chanh leo vào thị trường Pháp và vú sữa vào thị trường Mỹ.
trong tuần ngân hàng nhà nước việt nam đã ban hành thông tư mười chín hai nghìn mười bảy
Sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 36/2014 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Quy định các giới hạn tỷ lệ bảo đảm an toàn trong hoạt động của tổ chức.
Tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Theo đó, thông tư số 19 gồm 5 điều với nội dung cơ bản như sửa đổi.
Bổ sung một số giới hạn tỷ lệ phù hợp với quy định của luật sửa đổi.
Bổ sung luật các tổ chức tín dụng, giới hạn cấp tín dụng để đầu tư kinh doanh trái phiếu doanh nghiệp.
Tỷ lệ mua, đầu tư trái phiếu chính phủ, trái phiếu được chính phủ bảo lãnh.
Sửa đổi quy định về giới hạn cấp tín dụng và giới hạn góp vốn.
Mua cổ phần thực hiện theo quy định của luật các tổ chức tín dụng và luật sửa đổi.
Bổ sung luật các tổ chức tín dụng.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 12 tháng 2 năm 2018.
Tại huyện miền núi Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam xuất hiện tình trạng cây tiêu chết hàng loạt không rõ nguyên nhân.
Theo thống kê ban đầu đến nay, hàng nghìn gốc tiêu bị thối rễ, chết.
Khiến nhiều hộ nông dân trồng tiêu thiệt hại nặng nề.
Sau đợt mưa lớn kéo dài.
Vừa qua, vườn tiêu của bà Nguyễn Thị Tám, xã Tiên Châu, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Đã có hàng trăm gốc tiêu ngập úng bị vàng lá, rụng dần rồi chết hàng loạt.
Từ lúc lá úa cho đến khi rụng xuống chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn.
Nên gia đình trở tay không kịp.
Không riêng gì gia đình bà Tám mà nhiều vườn tiêu khác trên địa bàn xã Tiên Châu cũng bị chết hàng loạt.
Trước tình trạng tiêu chết, người dân đã giải vôi, phun thuốc nhưng không có hiệu quả.
Mười năm ngoái.
Đến bữa nay á.
Coi như hắn chết lần lần, chết miết rồi đó.
Đó, bên này là coi như mới chết sau, còn bên kia thì chết trước.
Rồi coi như chết lần chết thôi, chết mòn chết mỏi rồi đó.
Bên đây còn mấy cây cái tiếp đó.
Cây tiêu là nguồn thu nhập lớn của người dân huyện Tiên Phước.
Bình quân nếu trồng được hơn 100 gốc tiêu, mỗi năm người dân thu nhập khoảng từ 70 đến 80 triệu đồng.
Hiện toàn huyện có khoảng 100 hectare tiêu, chủ yếu tập trung ở các xã Tiên Phong, Tiên Thọ, Tiên Châu, Tiên Hiệp.
Trước tình trạng tiêu chết hàng loạt và chưa có dấu hiệu dừng lại, các hộ trồng tiêu mong muốn Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tiên Phước sớm xác định nguyên nhân và hướng dẫn bà con cách chăm sóc nhằm giảm thiểu thiệt hại do tiêu chết gây ra. Là đơn vị phụ trách 27 tỉnh thành miền Bắc, có sản lượng điện chiếm tỷ trọng lớn trong Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Trong tuần qua, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hội nghị tổng kết Tổng công ty năm 2017 và triển khai mục tiêu, nhiệm vụ, kế hoạch năm 2018. Năm 2017, trong bối cảnh kinh tế tiếp tục ổn định, tăng trưởng điện khu vực miền Bắc tăng cao, tình hình thiên tai, bão và mưa lũ gây thiệt hại nặng nề cho hệ thống điện. Đơn vị đã nỗ lực bảo đảm nhiệm vụ cung ứng điện cho sản xuất và sinh hoạt được an toàn, ổn định, đồng thời thực hiện nghiêm túc chủ đề năm của tập đoàn là đẩy mạnh.
Nhập khẩu giảm về 0% sẽ giúp cho giá bán một số dòng xe nhập khẩu giảm xuống đáng kể và đây là điều khiến người tiêu dùng tại thị trường Việt Nam rất quan tâm.
Tuy vậy, không phải tất cả các dòng xe trên thị trường đều được hưởng mức ưu đãi này, bởi để được áp mức thuế này, các dòng xe phải có tỷ lệ nội địa hóa nội khối đạt từ 40% theo Nghị định số 116 NDCP.
Trong đó khó khăn nhất là doanh nghiệp khi nhập xe về phải xuất trình giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại.
Ô tô nhập khẩu được cấp bởi cơ quan, tổ chức có thẩm quyền nước ngoài.
Đến nay, chưa doanh nghiệp nào xin được giấy này từ các cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài.
Hơn nữa, các doanh nghiệp cũng không biết giấy chứng nhận như thế nào là phù hợp và được chấp nhận tại thị trường Việt Nam.
Chính vì vậy, họ đã phải hủy các đơn hàng nhập khẩu ô tô theo kế hoạch đầu năm 2018.
Về cái thông tin về cái việc giảm thuế nhập khẩu.
Trong khu vực ASEAN. Thì tôi đánh giá đó là một cái thông tin tốt cho cái thị trường của ô tô phía Việt Nam.
Tuy nhiên là trên thực tế thì đối với các cái xe mà các hãng định nhập khẩu hiện tại đang vướng phải cái nghị định 116 của chính phủ.
Chính vì thế mà đấy là cái hàng rào kỹ thuật.
Nó cản trở cái việc xe đưa về thị trường trong nước.
Vẫn chỉ là những cái xe mà được lắp ráp và sản xuất tại thị trường Việt Nam, được bán ra tại thị trường.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh ô tô đã qua sử dụng, thông tin thuế xe nhập khẩu xuống mức 0% bắt đầu từ mùng 1 tháng 1 năm 2018.
Đã khiến cho giá xe lắp ráp trong nước cũng như thị trường xe cũ giảm sâu từ cuối năm 2018.
Người dân cũng đã định hình được mức giá để sẵn sàng mua xe phục vụ đi lại dịp Tết.
Chúng tôi buôn xe cũ là cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cái xe cũ mà đa số là xe lắp ráp trong nước.
Trong năm cũng đã hạ nhiều rồi.
Bây giờ nó đã ổn định giá thì dân người ta vẫn cứ đi mua bởi vì nó xem nhau lên xuống nó không phải nhiều.
Vì trước nó đã hạ rồi, bây giờ có hạ chăng nữa thì nó chỉ hạ độ khoảng một vài triệu thôi.
Đâm ra người ta không tính toán cái việc đó, người ta vẫn cứ đi mua nhưng.
Hôm nay thì đã sang 2018 rồi.
Tôi vẫn thấy giá xe thì vẫn chưa có thay đổi nhiều.
Có lẽ là do cuối năm 2017, sau khi có thông tin mà giá thuế giảm về 0.
Thì các hãng xe cũng đã giảm khá là sâu rồi.
Có lẽ là 2018 thì có lẽ không giảm thêm được nữa.
Theo tôi đánh giá như vậy.
Thực tế, nhiều đại lý Toyota đã phải đàm phán lại với khách đặt các mẫu xe mới.
Do không thể bảo đảm trước thời gian chính xác xe sẽ được thông quan.
Nhiều hãng xe khác như Chevrolet, Mitsubishi có nguồn xe nhập từ Thái Lan cũng bị ảnh hưởng vì phải bổ sung thêm nhiều giấy tờ mới.
Honda Việt Nam cũng cho biết hiện tại chưa thể nói trước về thời điểm những dòng xe nhập khẩu tiếp theo về nước.
Xe thì cũng chưa thấy, thứ hai CRV cũng chưa ký được, tại vì không có xe để giao ngay.
Còn chẳng hạn như Toyota Fortuner thì hiện tại chả có xe để ký.
Tại vì họ toàn là xe nhập khẩu hay là Ford Ranger.
Đúng trên mặt báo là có giảm 20 triệu.
Nhưng trên nguyên tắc không có xe để giao. Mình cũng đã thấy đó là những chiếc xe nhập khẩu.
Hay là bên Toyota Wigo cũng không có xe để giao khách, nó phải lùi lại lịch tới tháng 6 để chính sách được ổn định thì người ta bắt đầu mới ký.
Như vậy, chỉ có thị trường ô tô đã qua sử dụng đang trạng thái ổn định do sự điều chỉnh của thuế nhập khẩu.
Còn đối với xe nhập mới, hiện tại các hãng đều tỏ ra rẻ rặt.
Phương án mà các hãng đưa ra là chờ thêm thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm có sự hướng dẫn.
Chi tiết về việc thực hiện nghị định của chính phủ.
Bởi hiện các xe nhập từ khu vực Đông Nam Á, chủ yếu từ Thái Lan, Indonesia, Malaysia đều là xe tay lái nghịch.
Những xe này được cấp giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại với tay lái nghịch từ nước sở tại sẽ không thể nhập về Việt Nam.
Để có xe tay lái thuận thì phải đặt hàng nhà sản xuất.
Tuy nhiên, đặt hàng xe tay lái thuận rồi lại phải xin được giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại từ các cơ quan chức năng nước sản xuất đi kèm.
Có thể chính điều này đã khiến thị trường ô tô những ngày đầu năm.
2018 trở nên trầm lắng, giá giảm không sâu, cũng như nhiều loại xe nhập khẩu gần như không có hàng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chắc chắn thị trường ô tô Việt trong thời gian tới sẽ có nhiều thay đổi.
Đặc biệt, việc nhập khẩu ô tô dự báo sẽ khó khăn, nhất là với các dòng xe từ khu vực ASEAN.
Dù đây là các dòng xe có giá thành hợp lý được người tiêu dùng mong đợi.
Điều các doanh nghiệp quan tâm nhất hiện nay chính là những hướng dẫn cụ thể về giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại ô tô nhập.
Quy định tại thông tư mới của chính phủ, bởi chưa có giấy chứng nhận chất lượng kiều loại chưa thể nhập về.
Bên cạnh đó, việc vẫn có những thông tin gây nhiễu loạn thị trường, gây cơn sốt săn lùng ô tô hạ giá.
Nhưng kết quả thì không được như khách hàng kỳ vọng.
Chúng tôi mong quý vị và các bạn hãy tìm hiểu thông tin thật kỹ càng, cân nhắc thận trọng.
Trước khi đưa ra quyết định có mua ô tô hay không và mua dòng xe nào, thương hiệu nào.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email phongkinhte.thnd@gmail.com, số điện thoại 0243 266 9503.